Tại các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang đã hình thành các chợ tôm giống.
Ở Cà Mau, chợ tôm giống hình thành tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Qua kiểm tra cho thấy hoạt động mua bán tôm giống tại đây vẫn diễn ra.
Thiếu sự kiểm soát của cơ quan quản lý về kiểm dịch và kiểm tra chất lượng.
Hoạt động mua bán này nếu không kiểm soát có thể dẫn đến phát tán tôm giống kém chất lượng.
Lây lan dịch bệnh ảnh hưởng đến sản xuất.
Để ngăn chặn kịp thời việc phát tán tôm giống kém chất lượng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các ngành chức năng ba tỉnh Cà Mau.
Bạc Liêu, Kiên Giang khẩn trương thực hiện các biện pháp chấn chỉnh hoạt động của các chợ tôm giống.
Đặc biệt chú trọng kiểm soát tốt nguồn gốc, chất lượng tôm bố mẹ sử dụng cho sinh sản.
Yêu cầu các cơ sở tôm giống phải có giấy tờ chứng minh nguồn gốc để ngăn chặn tôm giống kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc, đồng thời tăng cường công tác kiểm dịch tôm giống tại các chợ tôm.
Xử lý nghiêm các vi phạm để hạn chế dịch bệnh.